Liên quan đến vụ việc đoàn du khách thành phố Hồ Chí Minh cùng người dân địa phương leo núi ở huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa bị mắc kẹt do mưa lũ.
Theo lực lượng cứu hộ của địa phương thì hiện vẫn chưa thể tiếp cận được đoàn du khách du lịch này.
Sau khi nhận được tin báo của người dân địa phương về việc một đoàn khách 36 người cùng 9 người dân địa phương dẫn đường đi du lịch leo núi Tà Giang, xã Thành Sơn.
Sau đó băng rừng qua huyện Khánh Vĩnh. Hiện đoàn khách này bị mất liên lạc do địa hình núi cao, không có sóng điện thoại.
Tuy đoàn cứu hộ chưa tiếp cận được cái khu vực họ cắm trại, nhưng mà thông tin của người dân địa phương họ báo là về thì cơ bản thì đoàn vẫn an toàn.
Do là mưa lớn rồi nước mấy cái suối nó dâng cao thì.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Khánh Sơn, chính quyền cử lực lượng tiếp cận đoàn du khách nhưng nước suối dâng cao không thể đi.
Ngay trong sáng sớm nay, tỉnh Khánh Hòa sẽ tăng cường lực lượng cứu hộ lên tìm cách tiếp cận.
Đưa đoàn khách cùng người dân địa phương mắc.
Kẹt ra ngoài khi nước rút.